Trong ngày 26 tháng 9, đoàn giám sát của Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã có buổi làm việc với lãnh đạo tỉnh Sơn La về việc thực hiện chương trình quốc gia xây dựng nông thôn mới.
Sau 5 năm thực hiện chương trình mục tiêu quốc gia xây dựng nông thôn mới giai đoạn 2010-2015, tỉnh Sơn La đã huy động được khoảng 37.000 tỷ đồng vốn xây dựng nông thôn mới.
Hệ thống hạ tầng nông thôn được củng cố, điều kiện sống của người dân được cải thiện.
Hiện nay Sơn La có 3 xã đạt chuẩn nông thôn mới, số xã khó khăn đạt dưới 5 tiêu chí, giảm từ 180 xã xuống còn 60 xã.
Trong đó xóa được 18 xã trắng không có tiêu chí đạt chuẩn.
Tại buổi làm việc, tỉnh Sơn La đã kiến nghị Quốc hội, Chính phủ quan tâm tăng cường nguồn lực để thực hiện chương trình mục tiêu quốc gia xây dựng nông thôn mới và chương trình xóa đói giảm nghèo giai đoạn hai nghìn.
Đoàn giám sát của Ủy ban Thường vụ Quốc hội đề nghị tỉnh Sơn La tập trung đổi mới phương thức sản xuất.
Áp dụng các tiến bộ khoa học kỹ thuật vào sản xuất.
Đối với các kiến nghị của tỉnh Sơn La, đoàn sẽ tiếp thu tổng hợp và báo cáo trình Quốc hội.